Tối ngày 8 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã cho phong tỏa, phun thuốc diệt khuẩn tại khách sạn Moonlight.
Nhà hàng Iligan trên đường Phạm Ngũ Lão, Võ Thị Sáu và các tuyến đường mà bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 30 đã đi qua.
Sáng nay chín tháng 3, cơ quan chức năng đã tổ chức cách ly, theo dõi tình trạng sức khỏe tại nơi lưu trú với 25 người đi chung với bệnh nhân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 Thừa Thiên Huế kêu gọi tất cả các hành khách đi trên chuyến bay VN 1547 từ Hà Nội đến Huế lúc 17 giờ 15 phút ngày 6 tháng 3.
Cần tự theo dõi tình hình sức khỏe, kịp thời cung cấp thông tin cho các cơ sở y tế nơi gần nhất khi có dấu hiệu bất thường.